Khoảng 15 giờ 30 phút cùng ngày, khi đi làm về thì phát hiện trộm đột nhập vào nhà cậy kết sắt, trộm tài sản, gồm có tiền vàng trị giá khoảng 900 triệu đồng.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường phát hiện nhiều nghi vấn, lực lượng chức năng đã lấy lời khai và đấu tranh với nạn nhân bị mất trộm.
Thúy đã thừa nhận mình tạo dựng hiện trường giả rồi báo cơ quan công an vì đã cho chị ruột mượn tiền vàng và sợ chồng phát hiện nên báo án giả.
Hiện lực lượng chức năng đang lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.